Ngày 28 tháng 7 tại Hà Nội, đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội đã có buổi tiếp đoàn đại biểu cán bộ chủ chốt của Công đoàn thủ đô.
Báo cáo với Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng, Liên đoàn Lao động Thủ đô cho biết, những năm qua các cấp công đoàn đã chăm lo tốt cho đời sống người lao động.
Đặc biệt trong dịp Tết vừa qua, các cấp công đoàn thủ đô đã chi trên 50 tỷ đồng, hỗ trợ trên 95.000 vé xe ô tô miễn phí và trao hơn 75.000 suất quà cho công nhân lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Đồng chí Tòng Thị Phóng đánh giá cao sự trưởng thành, phát triển vững mạnh của Công đoàn Thủ đô là tổ chức cách mạng do Đảng sáng lập, góp phần giáo dục rèn luyện giai cấp công nhân Việt Nam.